Tỉnh Quảng Ninh có trên 32.000 hecta diện tích nuôi trồng thủy sản, tập trung ở 8 trên 13 địa phương.
Trong đó riêng nuôi biển chiếm 68%. Trước kia, đa phần người dân nuôi trồng thủy sản trên biển.
Đều sử dụng phao xốp làm vật liệu cho các lồng bè. Điều này gây hại không nhỏ cho môi trường nuôi biển.
Đây là khu lồng bè nuôi hàu của Hợp tác xã Bình Quý tại xã Liên Hòa, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Cũng như nhiều hộ dân tham gia nuôi trồng thủy sản, các vật liệu phao xốp đã được thay thế.
Bằng phao nhựa HDPE thân thiện với môi trường. Việc thay thế này là một trong các điều kiện.
Để tỉnh bàn giao mặt nước biển cho người dân. Thì bây giờ các quy định theo của thị xã và của tỉnh bàn giao cho chúng tôi là phải thay phao xốp và học chuẩn quy để cho chúng tôi bàn giao mặt nước cho chúng tôi và chúng.
Tôi cũng đạt được khoảng 6 đến 70%. Tại địa bàn nuôi trồng thủy sản của tỉnh, đa số người dân đều có ý thức được sự cần thiết thay.
Thế phao xốp, song do yếu tố kinh phí nên chưa thay thế hết được toàn bộ.
Các xã cũng có là hướng dẫn, cũng phổ biến cho xã viên là cũng từ từ, tức là để làm sao mà có.
Thể là chuyển đổi thành theo yêu cầu đấy. Đến nay thì phải nói là trong hợp tác xã thì phải đến 9.
chín mươi phần trăm là đã chuyển đổi nói đến nay thì phải nói là trong hợp tác xã thì phải đến chín mươi phần trăm là đã chuyển đổi
Thay cái này nó cũng phải là cả một quá trình chứ không phải một lúc, nó liên quan đến kinh tế đó. Thực tế đã chứng minh phao xốp là một trong những mối nguy hại đối với môi trường biển, sông ngòi, gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng đến chất lượng nước. Tuy nhiên, với sự nỗ lực của tỉnh cũng như của bản thân các ngư dân, việc tiến tới xóa sổ hoàn toàn phao xốp thay thế hơn 6,8.
Năm triệu phao xốp trong nuôi trồng thủy sản nước lợ, nước mặn trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh là không xa, đã góp phần bảo đảm an toàn môi trường nuôi biển, nâng cao giá trị nguồn lợi thủy sản cho người dân.
Thưa quý vị, xử lý rác thải đang là vấn đề nan giải tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước. Không ít bãi rác quá tải, ô nhiễm môi trường gây bức xúc cho người dân địa phương.
Nhưng việc xây dựng bãi tập kết rác hay là các khu xử lý rác cũng không phải đơn giản, vì ngoài yêu cầu nguồn vốn còn cần cả sự đồng thuận của nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại thôn 5 Bình Hòa, xã Cẩm Bình, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Và khu lán trại tôi ở đằng sau lưng tôi là nơi bà con nhân dân đã tụ tập trong suốt 7 ngày qua để phản đối chính quyền địa phương xây dựng khu xử lý rác thải.
Bất kể nắng nóng, mưa rông thất thường, trong hơn một tuần qua, nhiều người dân tại địa bàn xã Cẩm Bình đã bám trụ tại bãi đất này với mục đích duy nhất là yêu cầu chính quyền địa phương tìm địa điểm phù hợp hơn để xây dựng bãi rác xử lý, thu gom rác.
Theo người dân, vị trí hiện tại có quá nhiều bất cập sẽ để lại những hệ lụy không nhỏ cho cộng đồng dân cư.
Từ gia đình tôi đến tâm của bãi rác là 200 m và đến rìa của bãi rác đến nhà tôi là có 135 m. Nhiều nhà, tức là gia đình tôi là bên cạnh, còn gia đình thứ hai, thứ ba là cũng giáp nhà tôi luôn.
Không chỉ bức xúc vì vị trí quy hoạch gần khu dân cư, bà con nhân dân còn phản đối mạnh mẽ vì khu xử lý rác nếu được xây dựng sẽ nằm ngay bên cạnh khu nghĩa địa với nhiều mồ mả của thân nhân người dân trong vùng.
Rất muốn là có một cái bãi rác thải, nhưng cái bãi rác thải phải đúng với tinh thần của nhân dân.
Cái nguyện vọng của nhân dân toàn xã là bây giờ là rất muốn là xã có thể làm cái bãi rác thải.
Ở trong đồi ao là khu vực đó là rất xa dân cư, không ảnh hưởng chi đến mọi dân cư hết.
Dự án bãi tập kết và xử lý rác tại xã Cẩm Bình có diện tích 5.000 m hai, tổng mức đầu tư hơn 2,8 tỷ đồng.
Trong những ngày qua, đại diện chính quyền địa phương đã tuyên truyền, vận động, giải thích để có được sự đồng thuận của nhân dân, tránh kéo dài tình trạng tập trung đông người.
Tuy nhiên tới hiện tại vẫn chưa có kết quả.